Ủy ban nhân dân tp Hà Nội đã phát đi thông báo khẩn, yêu cầu toàn bộ ban quản trị tòa nhà trung cư có sân ở.
Tòa nhà văn phòng, nhà riêng thuộc vùng cấp nước của nhà máy nước mặt sông Đà.
Tập trung thao rửa toàn bộ bể nước ngầm, bể nước chứa trên nóc nhà tại các tòa nhà hộ gia đình.
Công ty cổ phần đầu tư nước sạch sông Đà sẽ cung cấp nước, không thu tiền nước.
Đối với các công ty cung cấp bán lẻ sử dụng nguồn nước sạch sông Đà.
Cho đến khi các công việc làm sạch bể và các tuyến đường ống, mạng cấp nước ở các khu vực dân cư hoàn tất.
Sau đó kiểm tra, xét nghiệm, bảo đảm nguồn nước cấp được an toàn.
Bên cạnh đó, UBND thành phố Hà Nội tiếp tục thành lập đoàn công tác, phối hợp với tỉnh Hòa Bình.
Lên giám sát việc hút váng dầu trên hồ Đầm Bài và khắc phục sự cố nhiễm bẩn dầu do các đối tượng đã đổ thải ra suối.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội giao Sở Y tế, Trung tâm Kiểm soát bệnh tật thành phố.
Lấy mẫu nước để tiến hành xét nghiệm nước hàng ngày và công bố công khai hàng ngày.
Thông báo của Ủy ban nhân dân thành phố nêu rõ, đây là sự cố rất nghiêm trọng, đã làm đảo lộn cuộc sống của người dân.
Do đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đề nghị mọi người dân và các cơ quan trong khu vực bị ảnh hưởng khẩn trương khắc phục.
Bảo đảm sớm ổn định sinh hoạt.